Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, lũ trên sông Ngàn Sâu Hà Tĩnh, các sông ở Thừa Thiên Huế đang lên, sông Thạch Hãn Quảng Trị lên lại, các sông ở Quảng Bình đang dao động ở mức cao, các sông ở Quảng Nam đang xuống.
Mực nước lúc 7 giờ sáng nay trên sông Ngàn Sâu tại Hòa Duyệt là 7,02 m, dưới báo động 1 0,48 m. Trên sông Thạch Hãn tại Thạch Hãn là 5,29 m, dưới báo động 3 0,71 m. Trên sông Vu Gia tại Ái Nghĩa là 7,02 m, dưới báo động 2 0,52 m.
Dự báo trong 6 đến 12 giờ tới, lũ trên sông Ngàn Sâu, sông Thạch Hãn và các sông ở Thừa Thiên Huế tiếp tục lên, các sông ở Quảng Bình, Quảng Nam tiếp tục xuống.
Tình trạng ngập lụt sâu diện rộng ở vùng trũng thấp, các khu đô thị tại các tỉnh.
Từ Quảng Bình đến Quảng Nam vẫn tiếp tục diễn ra. Nguy cơ cao xảy ra sạt lở đất vùng núi các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Nam.